Sau những ngày tranh thủ vươn khơi bám biển, ngư dân miền Trung đã trở về với những tàu cá đầy khoang.
Họ phấn khởi vì chúng mùa lộc biển tươi ngon nhưng lại chạnh lòng vì hải sản rớt giá.
Phản ánh của chúng tôi tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là thành quả của những ngư dân tàu cá QB 98387 sau 10 ngày vươn khơi trở về.
Sản lượng cá đánh bắt được chủ yếu là cá thu, cá hố.
Nếu như thời điểm này năm ngoái, mỗi kg cá thu bán cho thương lái với giá 170 đồng.
thì nay chỉ còn từ 100 đến 125 đồng một kg.
Đi biển thì đi khoảng 10 ngày đó, về thì sản lượng thì cũng được kha khá đó.
Mà điều cái giá cả thì hơi thấp.
Chuyến đi về một tấn 7 thì cá xuống giá thì là khoảng tầm được 200 đến 220 triệu.
Mà chi phí hết 120 triệu thôi, trả lời khoảng 100 triệu thôi.
Nếu mà chúng tôi mà mua lại, hạ giá lại ở dưới tàu ấy.
Thì tàu này lại không đi.
Nó tốn cao, không có tiền để về chi tiêu ở là cho bản này, phường này.
Rồi họ trả tiền tổn này.
Thế thì họ lại không đi, nếu mà lũ quá thì họ không bảo họ không đi nữa.
Trung bình mỗi ngày, mỗi tiểu thương tại cảng cá và âu thuyền Thọ Quang.
Thu mua được từ 2 đến 3 tấn cá, trong đó chủ yếu là cá thu.
Tuy nhiên do giá bán ra thị trường thấp nên hầu như phải bảo quản đông lạnh.
Hoặc chấp nhận bán giá rẻ để cân đối lượng hàng nhập vào.
Thì mong mong muốn nhà nước giúp đỡ cho ngư dân thì nhập hàng xuất khẩu thì mới có.
Dân biển mới mau có chứ còn không nhập hàng Trung Quốc thì bán chợ nội địa không thì rất là rẻ.
Theo nhiều ngư dân và tiểu thương tại đây, nguồn kinh phí mua sắm các trang thiết bị để vươn khơi.
Cũng như phương tiện mua bán, vận chuyển, bảo quản hải sản, đa phần đều vay vốn từ ngân hàng.
Do vậy, mong muốn lớn nhất của họ trong thời điểm này là được giảm lãi suất vay.
Và kéo dài thời gian trả nợ.